Liên quan tới vụ cháy kho hóa chất trên địa bàn quận Long Biên, Hà Nội vào ngày 30 tháng 6 vừa qua.
Kết quả quan trắc của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cũng như Viện Công nghệ Môi trường cho thấy.
Tồn tại nhiều hóa chất độc hại trong không khí xung quanh nơi xảy ra vụ cháy.
Trong đó có chỉ số toluen vượt quy chuẩn tới 17 lần.
Theo báo cáo của các đơn vị quan trắc, trong không khí giữa kho hóa chất còn tồn tại các hợp chất dễ bắt cháy.
Trong đó thông số toluene vượt 17,53 lần.
Theo đánh giá của các chuyên gia, những hợp chất trên là các hợp chất bay hơi.
Quá trình cháy sẽ tạo thành CO2 và nước.
Tuy nhiên, việc vẫn phát hiện ra toluene và một số hợp chất khác cho thấy.
Còn dung môi chưa cháy hết và đang bay hơi. Trường hợp các hợp chất trên bay hơi.
Có thể gây ngộ độc cấp tính cho người hít phải như chóng mặt, nôn nao.
Về lâu dài, tiếp xúc với các hợp chất bay hơi trên có thể gây ung thư.
Vì vậy cần sớm cô lập hoàn toàn khu vực xảy ra sự cố, xử lý tàn dư của đám cháy.